Ngày 1 tháng 1, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an cho biết vừa xác lập chuyên án đấu tranh với hành vi mua bán sử dụng phần mềm trái pháp luật của công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Chi nhánh Long An nhằm che giấu doanh số thu phí, trốn thuế xảy ra tại các trạm thu phí trên tuyến cao tốc Tp hcm Trung Lương.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ 5 người có liên quan để phục vụ cho việc điều tra.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét và bắt giữ khẩn cấp đối với 5 người gồm.
Ngô Bá Thắng, giám đốc chi nhánh Long An thuộc công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Trần Văn Miền, Phó Giám đốc chi nhánh Long An kiêm trạm trưởng trạm thu phí chợ đệm, Công ty cổ phần Tập đoàn Yên Khánh.
Tô Phước Hùng, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh, Nguyễn Thị Kim Huệ, kế toán Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh.
Nguyễn Văn Hiền, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Xuân Phi.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ một số tài liệu, chứng cứ điện tử, xác định các đối tượng nêu trên có hành vi mua bán.
Sử dụng phần mềm trái pháp luật để trốn thuế, gây thất thu cho ngân sách của nhà nước.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật và thu hồi tài sản cho nhà nước.